hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quyết liệt nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó. Đà Nẵng đảm bảo an toàn phòng chống dịch khi cho giao hàng tại các đơn vị cung ứng hoạt động trở lại. Hà Nội tăng cường phòng chống dịch tại chợ đầu mối sau khi mở cửa trở lại.
Để vừa đảm bảo cung ứng hàng hóa thiết yếu, vừa đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch. Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ hai ngày 23 tháng 8. Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân và sau đây là nội dung chi tiết. Sáng nay ngày 23 tháng 8, tổ công tác phía Nam của Bộ Nông nghiệp Phát triển và Nông thôn có báo cáo gửi Phó Thủ tướng Lê Văn Thành về tình hình cung ứng lương thực thực phẩm cho thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương. Theo đó, tổ công tác của Bộ Nông nghiệp
hà nội tăng cường phòng chống dịch tại chợ đầu mối sau khi mở cửa trở lại
Về rau màu, ngoài việc cung ứng cho vùng Đông Nam Bộ 158 tấn.
Đồng bằng sông Cửu Long vẫn còn 1,5 triệu tấn rau củ các loại.
Cần được tiêu thụ trong nước và xuất khẩu.
Về trái cây là mặt hàng cần khuyến khích tiêu dùng mạnh trong mùa dịch.
Khi có gần 400.000 tấn cần được tiêu thụ trong tháng 9.
Và 1,3 triệu tấn cần tiêu thụ đến tháng 12 năm 2021 nếu tình hình xuất khẩu gặp khó khăn.
Còn về nhóm sản phẩm chăn nuôi như heo, gà, bò, trứng.
Nguồn cung vẫn duy trì đa dạng và không có biến động.
Trong đó nguồn cung thịt lợn, trứng, gia cầm tốt, cung ứng đầy đủ cho hệ thống siêu thị.
Các mặt hàng thịt đông lạnh vẫn được các doanh nghiệp nhập khẩu về theo nhu cầu của thị trường.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhằm hạn chế tối đa việc ra khỏi nhà.
Từ ngày 23 tháng 8, tất cả các hoạt động mua sắm hàng hóa, lương thực thực phẩm của người dân.
Sẽ được các cơ quan địa phương hỗ trợ thực hiện.
Cụ thể, từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu 106 siêu thị.
Cửa hàng tiện lợi, 27 chợ truyền thống đang hoạt động mở cửa hoạt động bình thường.
Các cửa hàng cung ứng lương thực, thực phẩm, các điểm bán hàng lưu động.
Các cơ sở chế biến lương thực thực phẩm, tiểu thương các chợ đầu mối tổ chức thu mua hàng hóa.
Thông qua các chảnh vựa, các doanh nghiệp sản xuất lương thực thực phẩm.
Cùng các doanh nghiệp lĩnh vực thương mại điện tử, logistics cũng sẽ tiếp tục.
Hoạt động nâng cao công suất và việc cung ứng phân phối hàng hóa cho người dân.
Được thực hiện qua phương thức đi chợ hộ do tổ hậu cần địa phương, tổ covid 19 cộng đồng.
Các lực lượng tình nguyện tại địa phương, các lực lượng công an, quân đội đã được tăng cường.
Cùng tham gia hỗ trợ với tần suất một lần một tuần.
Tổ chức phân phối trực tiếp đến người dân trong trường hợp thiếu hụt nguồn cung.
Sở Công Thương tp Hcm sẽ hỗ trợ bổ sung và tổ chức điều phối các chuyến xe bán hàng lưu động.
Siêu thị mini di động, người dân khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 sẽ được cấp phát.
Các túi an sinh miễn phí.
Kể từ hôm nay, ngày 23 tháng 8, thành phố Đà Nẵng cho phép những người tham gia hoạt động giao hàng.
Thuộc các đơn vị cung ứng hàng hóa và những người giao hàng công nghệ hay còn gọi là shipper.
Được phép giao hàng cho các hộ gia đình có nhu cầu. Việc hoạt động trở lại của các shipper.
Được hướng dẫn và quản lý chặt chẽ để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Trước đây, khi thành phố Đà Nẵng thực hiện tạm dừng mọi hoạt động, việc mua lương thực, thực phẩm.
Nhu yếu phẩm được người dân đặt hàng qua tổ dân phố. Tổ dân phố sẽ kết nối với các đơn vị cung ứng.
Để nhận hàng và giao đến từng hộ dân. Tuy nhiên, việc này đã khiến các lực lượng cơ sở bị quá tải.
Từ 8 giờ ngày 23 tháng 8, thành phố Đà Nẵng quyết định cho shipper được hoạt động trở lại.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, chuỗi cửa hàng được phép hoạt động đã nhanh chóng lập danh sách.
Tiêm ít nhất một liều vaccine phòng Covid-19, có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Định kỳ 3 ngày một lần, có thẻ nhận diện tham gia giao thông của công an thành phố cấp.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã có khoảng 1.000 shipper đảm bảo đủ yêu cầu.
Và bắt đầu giao hàng từ hôm nay.
Việc hoạt động trở lại của các shipper được quản lý và kiểm tra chặt chẽ.
Tại đơn vị cung ứng cũng như các chốt kiểm soát, đảm bảo không có tình trạng lợi dụng vấn đề này.
Để giao nhận hàng tại các đơn vị không được phép hoạt động hay ra ngoài không đúng quy định.
Cho phép của Ủy ban nhân dân thành phố, shipper hoạt động trở lại trong 8 giờ ngày hôm nay.
Khi lực lượng tiến hành kiểm tra shipper thì các shipper là sẽ có được qua chốt.
Thì phải có đầy đủ giấy tờ như giấy đi đường do công an thành phố cấp, và mình dựa theo thông tin cá nhân trên giấy đi đường và dựa theo thông tin chứng minh nhân dân hay thẻ căn cước của các shipper.
Các đơn vị cung ứng hàng hóa sau khi thành phố cho phép shipper hoạt động trở lại.
Số lượng đơn hàng nhận được tăng gấp đôi ngày thường.
Hiện các đơn vị đang cố gắng sắp xếp để đáp ứng kịp thời.
Theo nhu cầu của người dân.
Thưa quý vị, đại dịch Covid-19 tiếp tục ảnh hưởng đến mọi mặt đời sống kinh tế xã hội.
Trong đó có hoạt động lưu thông hàng hóa.
Tuy nhiên, chính phủ và các bộ, ngành địa phương đang nỗ lực để không đứt gãy chuỗi sản xuất.
Cung ứng hàng hóa thiết yếu cho người dân, ghi nhận của phóng viên chúng tôi tại thị trường Hà Nội.
Trong dịch bệnh như thế này, những người nông dân cũng như các doanh nghiệp sản xuất ở đây.
Vẫn cố gắng duy trì hoạt động.
Để cung cấp thực phẩm cho thị trường.
Xuất ra Hà Nội nó khoảng độ từ 20 đến 30 tấn rau ăn lá các loại, ví dụ như cải ngồng, đông dư, cải ngọt, các cái chủng loại rau ăn lá mà cần thiết nhất ngắn ngày. Trong cái sự ngắn ngày thì chúng tôi càng càng phải cẩn thận, càng phải có những cái mà tuyên truyền vận động người dân là chúng ta không nên sử dụng các cái thuốc ngoài luồng mà chúng ta sử dụng các cái phân vi sinh, thuốc sinh học, làm sao cái đáp ứng cái nhu cầu thực tiễn mà bản thân chúng ta là người sử dụng.
Và có thể chúng ta sẽ cắt và bán cho thị trường Hà Nội đảm bảo được cái an toàn vệ sinh thực phẩm.
Còn đây là điểm bán hàng bình ổn giá.
Trong dịch bệnh, hàng hóa vẫn đa dạng phong phú và vẫn lưu thông, phân phối đến tận tay người dân.
Tất cả các cái đơn vị mà cung ứng thực phẩm thì công ty xúc tiến thương mại đã có cái sự phối hợp.
Trong kể cả trong những.
Thời gian mà chưa có dịch cũng như là sau cái dịch.
Có sự phối hợp chặt chẽ với lại các đơn vị sản xuất.
Từ cái việc cung ứng từ trang trại cho đến cái tổ chức cung ứng cho bà con.
Chủ động kết nối với lại các đơn vị sản xuất.
Rồi là nhập cái hàng hóa để về phục vụ cho những cái điểm mà bán hàng lưu động.
Để tránh cái đứt gãy cung ứng hàng hóa.
Vào các cái mùa sản xuất nông sản thu hoạch.
Bên công ty cũng đã có các cái chương trình là đã thu gom trước.
Để có thể sản xuất và bảo quản được hàng.
Để đảm bảo được là đủ hàng để cung cấp cho bà con.
Trước diễn biến tình hình COVID-19 còn nhiều phức tạp.
Thành phố Hà Nội đẩy mạnh liên kết với các tỉnh trong việc cung ứng hàng hóa.
Ngoài 21 tỉnh thành khu vực phía Bắc đang cung cấp cho thị trường Hà Nội.
Sở Công Thương Hà Nội đã phối hợp với một số tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Và những tỉnh chưa có dịch, qua đó sẵn sàng nguồn cung cho Hà Nội.
Hiện nay thì các siêu thị, các hệ thống phân phối ở trên địa bàn.
Đã báo cáo và chuẩn bị đầy đủ một cái lượng hàng hóa.
Ở tại hệ thống thì là tăng gấp đôi và ở tại các kho thì tăng gấp 3.
Thực tế cho thấy, để không đứt gãy lưu thông hàng hóa.
Sở Công Thương Hà Nội đã tổ chức hơn 8.600 điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Và 455 chợ truyền thống đáp ứng nhu cầu mua sắm của người dân.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Đặc biệt quận Long Biên.
Hai Bà Trưng, Thanh Xuân, Đống Đa đã tổ chức điểm bán hàng lưu động.
Đồng thời, Sở Công Thương Hà Nội sẵn sàng kích hoạt 2.500 điểm bán hàng lưu động.
Để phục vụ tốt nhất nhu cầu mua sắm của người dân trong mùa dịch bệnh.
Tiếp tục với những thông tin kinh tế chúng tôi vừa cập nhật.
Một vụ vận chuyển trên 50 chiếc máy tạo oxy dùng trong lĩnh vực y tế.
Không rõ nguồn gốc.
Vừa bị tổ công tác đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hưng Yên phát hiện xử lý.
Vào khoảng 23 h ngày 21 tháng 8, tổ công tác phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 51D.
Đang vận chuyển trên 50 chiếc máy tạo oxy dùng trong lĩnh vực y tế.
Trên vỏ bao bì có ghi chữ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Nguyễn Văn Quỳnh không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên xe.
Phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hưng Yên.
Đã bàn giao toàn bộ hàng hóa trên cho đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên, đồng thời tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc để xử lý.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay.
Tại cửa hàng tạp hóa của gia đình ông Phạm Văn Luật.
Ở phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Đám cháy đã lan rộng ra và thiêu dụi toàn bộ tài sản, hàng hóa tại tầng 1 của ngôi nhà.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên.
Đã điều động 4 xe chữa cháy, một xe cứu nạn cứu hộ, một xe thang, nhiều phương tiện.
Và 45 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường tổ chức hướng dẫn thoát nạn.
Bảo vệ tài sản, triển khai các biện pháp chữa cháy, ngăn chặn cháy lây lan.
Sau 15 phút, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 600 triệu đồng.
Nguyên nhân xảy ra vụ cháy được xác định là do chập điện.
Sau thời gian tạm đóng cửa để phòng chống dịch Covid-19, đến thời điểm hiện tại thì đã có hai chợ đầu mối.
Phía Tây Nam và phía Tây của Hà Nội được mở cửa trở lại, đảm bảo cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân.
Công tác đảm bảo phòng chống dịch được siết chặt, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đêm 21 rạng sáng ngày 23 tháng 8, chợ đầu mối Minh Khai, Bắc Từ Liêm, chợ nông sản lớn nhất phía Tây thủ đô đã mở cửa hoạt động.
đã mở cửa hoạt động trở lại sau hai mươi ngày tạm dừng hoạt động
Tuy nhiên, để được vào chợ, các tiểu thương phải đảm bảo có phiếu xét nghiệm PCR như thế này.
Và các loại giấy tờ liên quan khác.
12 giờ đêm khi chợ đầu mối Minh Khai bắt đầu hoạt động, công tác kiểm dịch và khai báo y tế.
Được thực hiện nghiêm ngay từ cổng chợ.
Tất cả phương tiện vào chợ đều được phun khử khuẩn.
Các tiểu thương phải có giấy xét nghiệm PCR trong vòng 3 ngày.
Có giấy chứng nhận tiêm ít nhất một mũi vaccine và thẻ do ban quản lý cấp mới được hoạt động tại chợ.
Các tiểu thương cũng áp dụng nhiều biện pháp để hạn chế tiếp xúc, trong đó có màn chắn ni lông.

các lái xe vận chuyển hàng hóa cũng được kiểm tra kỹ lưỡng
Và người dân duy trì giãn khoảng cách và phân luồng phương tiện ra vào chợ. Các lái xe vận chuyển hàng hóa cũng được kiểm tra kỹ lưỡng. Em có hết, luồng xanh rồi giấy tờ test Covid rồi tất cả tiêm chủng các thứ là đầy đủ hết ạ.
Đảm bảo cho an toàn tất cả từ lộ trình xuất phát đến điểm dừng.
Đúng như lộ trình đăng ký ở luồng xanh các thứ.
Ngay khi có cái quyết định thành lập mở lại chợ, ban quản lý chợ đã xây dựng cái phương án.
Và đối với những cái tiểu thương, đối với hàng mặt hàng thiết yếu được hoạt động.
Và đối với số lượng đó thì giảm khoảng 1/3 so với lại trước khi có việc cách ly phong tỏa.
Và đối với lại công tác phòng chống dịch trong thời gian tới thì đối với ban chỉ đạo.
Phường cũng như là ban quản lý chợ đã yêu cầu thường xuyên tuyên truyền giới thiệu về loa trong chợ.
Và cũng như là thường xuyên kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh cho người dân.
Đặc thù của chợ đầu mối thường hoạt động về đêm, số lượng tập trung khá đông.
Vì vậy, ngoài nhiệm vụ phòng chống dịch, công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng luôn được lực lượng công an cơ sở chú trọng quan tâm.
Chợ hoạt động lại thì lực lượng công an triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch này.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự trong khu vực chợ.
Các hoạt động phòng chống tội phạm và chúng tôi tăng cường lực lượng nắm tình hình trong khu vực chợ.
Và kiểm soát tất cả các hoạt động mà có các tiểu thương đi vào chợ.
Thời điểm này, chợ đầu mối phía Nam của Hà Nội cũng đã mở cửa phục vụ nhân dân.
Hoạt động từ 12 giờ đêm đến 6 giờ sáng.
Vì vậy, ban quản lý chợ đã xây dựng các phương án để đảm bảo phòng chống dịch một cách tốt nhất.
Việc các chợ đầu mối được mở cửa trở lại giúp đảm bảo nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Việc mở cửa trở lại chợ đầu mối phía Nam và phía Tây của Hà Nội.
Đã giúp giảm bớt phần nào nỗi lo về thiếu nguồn cung thực phẩm.
Tuy nhiên, nỗi lo về dịch bệnh vẫn đang thường trực khi dịch bệnh còn nhiều diễn biến phức tạp.
Mong rằng với công tác phòng chống dịch được đặt lên hàng đầu.
Sẽ ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh và vơi đi nỗi lo của người dân trong thời điểm này. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.